Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Hồng Lan.
Trú tại khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời để điều tra về hành vi hành hạ người khác.
Nguyễn Hồng Lan được tại ngoại và bị cấm đi khỏi nơi cư trú vì đang mang thai và có con dưới 36 tháng tuổi.
Người có liên quan trong vụ việc là cháu gái ruột sinh năm 2008 của Lan.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện clip đăng tải thông tin về một trường hợp nghi vấn bạo hành trẻ em.
Tại khu nhà trọ thuộc địa bàn khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Lực lượng công an và cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Tại cơ quan công an, bà Lan thừa nhận vào tối ngày 2 tháng 3 có dùng thanh tre đánh vào người cháu bé.
Do cháu mình nhiều lần nói dối về việc bán vé số không đúng số lượng thực tế.
Làm cho bà này phải bồi thường tiền cho đại lý vé số.
Và thời gian gần đây cháu hay về nhà muộn nên tức giận đánh cháu.
Trình bày với cơ quan chức năng, cháu bé cho biết là đã nhiều lần bị cô ruột là bà Lan la mắng, đánh do tối về muộn và bán được ít vé số.
Được biết, bà Lan nhận nuôi cháu bé được khoảng một năm nay do hoàn cảnh của cháu bé không có ai chăm sóc.